Do làm ăn thua lỗ, Tài đột nhập vào một trung tâm thương mại tại thành phố Ninh Bình và lấy đi số tiền gần 1,3 tỷ đồng.
Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình vừa bắt giữ Phạm Hữu Tài, trú tại tỉnh Ninh Bình để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Nhận được tin báo tại phòng thủ quỹ tầng 7 trung tâm thương mại thuộc phố Tân An, phường Tân Thành, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Bị kẻ gian đột nhập phá kết sắt trộm cắp 1 tỷ 290 triệu đồng.
Chỉ sau 30 giờ tập trung truy xét, công an thành phố Ninh Bình đã điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng Phạm Hữu Tài.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận do làm ăn thua lỗ, đối tượng đã sử dụng xà cầy, găng tay, quần áo, khẩu trang.
Đột nhập vào trung tâm thương mại phá cửa, phá kết sắt và trộm cắp 1 tỷ 290 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được điều tra và xử lý theo thẩm quyền.